Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Thái Nguyên.
Vừa tổ chức lực lượng phương tiện triệt phá đường dây đặt cược tài chính trên website sfxcapital.com với số tiền giao dịch lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.160 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Đào Minh Sáng sinh năm 1984, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc 32 đối tượng, khám xét thu giữ 32 điện thoại di động, 24 máy vi tính các loại, 5 xe ô tô hạng sang cao cấp có liên quan đến hoạt động cá cược tài chính nói trên.